Một thông tin đáng chú ý khác mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề xuất chi gần 890 tỷ đồng phục vụ công tác phòng chống Covid-19 và hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng.
Ubnd tp Hcm sẽ hỗ trợ các đối tượng khó khăn với 6 nhóm chính sách.
Hỗ trợ tiền ăn, hỗ trợ cho người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương.
Chính sách hỗ trợ người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Chính sách hỗ trợ người lao động không có giao kết hợp đồng lao động, nghĩa là lao động tự do bị mất việc làm do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Hỗ trợ kinh doanh phải dừng hoạt động, hỗ trợ thương nhân tại các chợ truyền thống.
Trong đó đối với chính sách hỗ trợ tiền ăn, thành phố Hồ Chí Minh sẽ hỗ trợ cho người áp dụng biện pháp cách ly y tế với mức là 80.000 đồng một người một ngày.
Và hỗ trợ cho người tham gia công tác phòng chống dịch COVID-19 với mức chi là 120.000 đồng một người một ngày.